Liên quan đến vụ lợi dụng quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước và bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt 5 bị can để điều tra làm rõ.
Năm bị can gồm Dương Khải, Thạch Quý Lầy, Kim Sa Dương, Thạch Chóp và Thạch Nha bị bắt về hành vi bắt giữ hoặc tạm giam người trái pháp luật.
Đây là các đối tượng có hành vi khống chế tổ công tác của UBND huyện Tam Bình.
Đưa vào tránh điện khóa cửa không cho ra ngoài.
Hành hung gây thương tích khi tổ công tác đến xác minh vụ việc theo phản ánh trình báo của người dân xảy ra vào ngày 22 tháng 11 năm 2023.
Và hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Bình tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Kạn vừa thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc.
Đối với Hoàng Thanh Bình, trú tại phường Phùng Chí Kiên, thành phố Bắc Kạn, là giám đốc điện lực huyện Na Rì để điều tra về hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn để chiếm đoạt tài sản.
Và theo kết quả điều tra ban đầu, trong khoảng thời gian từ năm 2021 đến năm 2023, trong khoảng thời gian từ năm 2021 đến năm 2023, Hoàng Thanh Bình với vai trò là giám đốc điện lực huyện Nari đã chiếm đoạt số tiền trên 300 triệu đồng.
Và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Chuyển sang thông tin khác, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình chủ trì phối hợp với Công an thành phố Đồng Hới.
Vừa bắt giữ nhóm đối tượng về hành vi buôn bán, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ hơn 10 kg ma túy tổng hợp cùng nhiều tài liệu có liên quan.
Tại căn nhà trên đường Hữu Nghị, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, lực lượng công an đã bắt quả tang 4 đối tượng gồm Phạm Hải Nam, Nguyễn Anh Tuấn, Trương Tiến Cường cùng trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Và Hồ Thân Thực, chú ở tỉnh Nghệ An, đang có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ 164 viên ma túy hồng phiến, 210 viên thuốc lắc.
Khám xét khẩn cấp nơi làm việc của Trương Tiến Cường, công an thu giữ hơn 25.000 viên ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc có trọng lượng hơn 10 kg.
Tiếp tục điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình thi hành lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Phan Văn Trung, chú ở tỉnh Quảng Bình về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Sau 8 tháng bỏ trốn sang Campuchia, vào chiều ngày 27 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Ninh Thuận đã bắt giữ đối tượng truy nã Trịnh Công Sơn, sinh năm 2003.
Trú tại phường Phước Mỹ, thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Do có mâu thuẫn từ trước, vào ngày 30 tháng 6 năm 2023, Sơn cùng với 6 đối tượng khác đã mang theo kiếm, dao tự chế.
Đi tìm Nguyễn Đắc Tiến ở khu phố 4 phường Đô Vinh để trả thù.
Trong quá trình đi tìm Tiến, nhóm của Sơn thấy hai người bạn của Tiến là Nguyễn Văn Thức, Nguyễn Văn Sinh.
Nên Sơn đã cùng đồng bọn tấn công và truy sát, hậu quả khiến Nguyễn Văn Thức và Nguyễn Văn Sinh tử vong.
Tại cơ quan công an, Sơn khai sau khi thực hiện hành vi phạm tội đã bỏ trốn vào thành phố Hồ Chí Minh rồi vượt biên sang Campuchia.
Cho đến tháng 3 năm 2024, Sơn về nước khi đang trốn ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh thì đã bị lực lượng.
Công an tỉnh Ninh Thuận bắt giữ.
Công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa vừa bắt giữ 3 đối tượng mua bán và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Với số lượng lớn, thu giữ 148 viên hồng phiến và hơn 6,5 kg ma túy đá.
Qua công tác tuần tra vũ trang, công an huyện Hà Trung đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Phan Thanh Hiệp.
Đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy cho hai người khác tại một cửa hàng bán vật liệu xây dựng trên địa bàn xã Hà Tiến.
Tại chỗ công an huyện Hà Trung thu giữ 148 viên hồng phiến và một túi ma túy đá.
Mở rộng điều tra, công an huyện Hà Trung đã bắt và khám xét nơi ở của hai đối tượng Mai Thế Anh và Phạm Quang Dũng.
Thu giữ khoảng 6,5 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Hiện công an huyện Hà Trung đang phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh điều tra mở rộng vụ án.
Ban Phụ nữ Công an tỉnh Sóc Trăng và Hội Liên hiệp Phụ nữ thị xã Vĩnh Châu vừa đến thăm, tặng quà và động viên.
Đối với ba trường hợp được lực lượng công an kịp thời giải cứu trước khi bị lừa bán sang Trung Quốc.
Do thiếu hiểu biết và hoàn cảnh khó khăn, cả ba trường hợp cùng chú tại thị xã Vĩnh Châu.
Đã nghe theo lời các đối tượng qua Trung Quốc lấy chồng.
Khi đến sát biên giới phát hiện mình bị lừa để bán sang Trung Quốc và bị đánh đập cho nên ba nạn nhân đã tìm cách trốn thoát.
Trong quá trình lẩn trốn đã được các lực lượng chức năng phát hiện giải cứu đưa trở về địa phương.
Đại diện Ban Phụ nữ Công an tỉnh và Hội Liên hiệp Phụ nữ thị xã Vĩnh Châu đã đến thăm hỏi, tặng quà.
Động viên các trường hợp trên ổn định tinh thần, cố gắng tìm công việc phù hợp đảm bảo cuộc sống.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân cần cảnh giác trước các lời mời, lời giới thiệu lấy chồng nước ngoài nhằm đổi đời.
Khi phát hiện có các hành vi rụ rỗ lừa gạt, mời gọi kiếm việc làm có thu nhập cao, ổn định hay ra nước ngoài lấy chồng giàu có.
Người dân cần chủ động báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất để tiếp nhận xử lý.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa có công văn gửi các cơ quan, sở ban ngành, các doanh nghiệp và Ủy ban Nhân dân các huyện, thành phố trong tỉnh.
Về việc tăng cường tuyên truyền đấu tranh phòng ngừa hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng. Theo đó.
Công văn nêu rõ, trong thời gian qua, tình hình tội phạm sử dụng không gian mạng thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản diễn biến phức tạp.
Gây thiệt hại lớn cho người dân, gây bức xúc trong dư luận xã hội, làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự và đời sống người dân.
Tỉnh Đồng Nai đề nghị các cơ quan, sở ban ngành, các địa phương phổ biến quán triệt đến toàn thể cán bộ, đảng viên, công chức người lao động và nhân dân.
Khi tham gia các hoạt động trên môi trường mạng, phải nâng cao tinh thần cảnh giác, thường xuyên tìm hiểu các phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm này.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng, trang thông tin chính thống của địa phương và lực lượng công an.
Trước đó, thông tin về việc bà Nguyễn Thị Giang Hương, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai bị mất hơn 100 tỷ đồng trong tài khoản gây xôn xao dư luận.
Các nhóm lừa đảo công nghệ cao đã liên hệ và yêu cầu bà Hương mở tài khoản. Sau đó bà Hương huy động tiền từ người thân bạn bè nạp vào tài khoản.
Bằng nhiều cách khác nhau, nhóm lừa đảo đã rút tiền từ tài khoản của bà Hương với số tiền trên. Hiện vụ việc đang được công an xác minh làm rõ.
Như đã thông tin, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã kết luận điều tra, đề nghị truy tố 254 bị can với 11 nhóm tội danh do sai phạm liên quan đến đăng kiểm.
Kết luận điều tra xác định hai bị can nguyên là Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam là Trần Kỳ Hình, 63 tuổi, quê Nam Định và Đặng Việt Hà, 52 tuổi, quê Hà Nam.
Được xác định đã nhiều lần nhận hối lộ từ cấp dưới và các trung tâm đăng kiểm ngay tại phòng làm việc.
Theo kết luận, ông Trần Văn Chủ với vai trò giám đốc trung tâm đăng kiểm 5003V nhằm tăng thêm thu nhập cho nhân viên và có kinh phí để ngoại giao, chung chi cho lãnh đạo Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Ông chủ đã có chủ trương nhận tiền hối lộ để bỏ qua lỗi của phương tiện khi đến kiểm định.
Số tiền nhận hối lộ được, ông chủ đưa nhiều lần cho ông Trần Kỳ Hình với tổng số tiền 80 triệu đồng.
Từ tháng 4 năm 2022 đến tháng 10 năm 2022, do ông Đặng Việt Hà lên cục trưởng và chủ phải đưa cho Hà mỗi tháng 30 triệu đồng.
Tổng số tiền của chủ đã đưa cho Hà là 180 triệu đồng.
Còn ông Nguyễn Đình Quân, giám đốc trung tâm 5005V là người đưa chủ trương để nhận hối lộ và thực hiện ăn chia thu lợi bất chính với tổng số tiền 37,9 tỷ đồng.
Trong đó Quân được chia 3 tỷ đồng từ năm 2015 đến tháng 5 năm 2015.
Số tiền này, Quân đưa hối lộ hàng tháng cho Trần Kỳ Hình 1,4 tỷ đồng.
Khi Đặng Việt Hà lên làm cục trưởng thì số tiền đưa hối lộ hàng tháng cho ông Hà vẫn giống như ông Hình.
Ngày 31 tháng 7 năm 2021, ông Hình về hưu.
Khi ông Đặng Việt Hà lên giữ chức Cục trưởng Cục Đăng kiểm thì tháng 12 năm 2021.
Ông Nguyễn Trọng Vĩnh, giám đốc trung tâm 5015D ra gặp ông Hà đưa hối lộ số.

Chúc mừng lên chức cục trưởng và thỏa thuận số tiền hối lộ mỗi tháng là 20 triệu đồng.
Ngoài ra, một số trung tâm đăng kiểm khác cũng đưa cho hai cựu cục trưởng này từ 30 đến 50 triệu đồng mỗi tháng để hoạt động yên ổn.
Tòa Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm công khai vụ án phá hoại chính sách đoàn kết xảy ra tại huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Bị cáo trong vụ án này là Y Krek Bia, tên thường gọi là Amawon, sinh năm 1978, ở Buôn Cơ Nia 2, xã Gia Ba, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Theo cáo trạng, vào tháng 8 năm 2024, bị cáo Ygrec Bia đã từng bị Tòa Nhân dân tỉnh Đắk Lắk tuyên án 8 năm tù giam về tội phá hoại chính sách đoàn kết.
Đến tháng 10 năm 2011, chấp hành án xong được trở về địa phương, nhưng Y Greg Bia không chịu tu trí hoàn lương.
Mà từ năm 2012 đến đầu năm 2023, Y Greg Bia đã tham gia vào tổ chức phản động Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên.
Nghe theo sự chỉ đạo, kích động, xúi dục của Ihin và Aga là hai đối tượng phản động Phun Rô lưu vong đang ở Mỹ.
Trong đó, Aga là đối tượng đang bị truy nã quốc tế, với chức vụ được các đối tượng phản động bên ngoài tự phong cho là phó ban điều hành Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên.
Ycret Bia đã lôi kéo một số đối tượng khác trong nội địa tiến hành những âm mưu.
Hoạt động phá hoại chính sách đoàn kết, tham gia tổ chức hàng trăm buổi hội họp, tập huấn trực tuyến với các đối tượng phun rô lưu vong bên ngoài.
Để nhận sự chỉ đạo và đi thu thập những thông tin, hình ảnh, tài liệu một chiều, sai sự thật.
Sau đó gửi ra bên ngoài nhằm xuyên tạc kích động, gây chia rẽ những người dân với chính quyền và lực lượng vũ trang, gây chia rẽ giữa người dân theo các tôn giáo khác nhau.
Một số đối tượng còn có hành vi trực tiếp lôi kéo phát triển mạng lưới cơ sở theo chỉ đạo của Phun Rô Lưu Vong để hoạt động trái phép.
Tại phiên tòa xét xử sơ thẩm công khai vào ngày 28 tháng 3, bị cáo Y Greg Bia đã thừa nhận toàn bộ những hành vi tái phạm tội của mình từ năm 2012 cho đến đầu năm 2013.
Kết thúc phiên xét xử sơ thẩm, hội đồng xét xử đã tuyên phạt 13 năm tù về tội phá hoại chính sách đoàn kết đối với bị cáo Y Greg Bia. Phiên tòa xét xử.
Và bản án đối với bị cáo Y Greg Bia đã thể hiện được sự nghiêm minh, khoan hồng của pháp luật nhà nước Việt Nam, được dư luận nhân dân ở địa phương rất đồng tình.
Đây cũng là lời cảnh tỉnh đến các đối tượng phản động Phun Rô đang có âm mưu lợi dụng những vỏ bọc tôn giáo giả tạo, lợi dụng những vấn đề nhạy cảm.
Để xuyên tạc, kích động, phá hoại chính sách đại đoàn kết dân tộc, chống phá Đảng, nhà nước, đi ngược lại lợi ích và truyền thống dân tộc Việt Nam.
Mở rộng điều tra vụ án xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn, Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại và Bất động sản Thăng Long, tỉnh Quảng Ngãi, tỉnh Vĩnh Phúc và các đơn vị địa phương liên quan.
Vào ngày hôm qua 27 tháng 3, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố và bắt tạm giam đối với hai lãnh đạo, nguyên lãnh đạo tỉnh Vĩnh Phúc và Quảng Ngãi về hành vi nhận hối lộ.
Đó là ông Lê Viết Chữ, nguyên Phó Chủ tịch, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ngãi và ông Phạm Hoàng Anh, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy, nguyên Giám đốc Sở Xây dựng tỉnh Vĩnh Phúc.
Cơ quan công an xác định trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, hai bị can đã nhận tiền của Nguyễn Văn Hậu, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Phúc Sơn.
Để tạo điều kiện cho các doanh nghiệp của Hậu trúng thầu thi công tuyến chính dự án đường bờ Nam sông Trà Khúc, tỉnh Quảng Ngãi và dự án chợ đầu mối Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quy định và lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền trên 35 tỷ đồng, Huỳnh Thắng, chú huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long.
Khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Từ tháng 2 đến tháng 11 năm 2023, Huỳnh Thắng, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên vàng bạc trang sức Huỳnh Thắng đã đưa ra nhiều thông tin gian dối.
Là công ty của Thắng được phép xuất khẩu vàng ra nước ngoài.
Để tuyển cơ sở thợ gia công vàng nữ trang 18K với điều kiện công ty Huỳnh Thắng sẽ giữ lại 30% vàng trên tổng số lượng vàng mà cơ sở giao và cam kết hoàn lại số vàng trong thời gian một tháng.
Tuy nhiên, khi nhận vàng, Thắng chỉ đạo nhân viên nấu lại toàn bộ vàng của 15 cơ sở thợ gửi thành vàng khối với tổng số lượng là gần 987 lượng vàng 18K.
Tương đương với giá trị hơn 35 tỷ đồng và chiếm đoạt sử dụng cá nhân.
Công an tỉnh Vĩnh Long thông báo tìm bị hại của công ty.
Huỳnh Thắng để cung cấp hồ sơ, tài liệu liên quan, phục vụ điều tra, làm rõ vụ án, xử lý theo quy định của pháp luật.
Lợi dụng việc đời sống khó khăn và nhận thức còn có phần hạn chế của người dân vùng cao.
Các đối tượng phạm tội đã rụ rỗ người dân nơi đây đi lao động ở nước ngoài.
Nhưng thực chất là các đường dây mua bán người rồi sau đó họ bị ép buộc đánh đập ở nước ngoài.
Và qua thực tế đấu tranh, Công an tỉnh Điện Biên đã khuyên cáo người dân không nên tin và nghe theo những lời dụ dỗ lôi kéo.
Vào các đường dây lao động bất hợp pháp. Với chiêu trò việc nhẹ lương cao, Lương Thị Vận đã đưa một số người trên địa bàn huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên sang Thái Lan làm việc.
Song thực tế là đưa vào các đặc khu kinh tế tại Lào và Myanmar.
Từ tháng 4 đến tháng 7 năm 2023, Vận đã lừa đưa 3 đợt với 9 nạn nhân.

có sáu nạn nhân là bị đối tượng đưa vào các công ty do người trung quốc cầm đầu để làm các công việc lừa đảo trên không gian mạng đối với người việt ở trong nước
còn có ba nạn nhân được đối tượng là các lợi ích từ khách sạn nhà vật và snapchat giữ

Chuyển giao là đưa sang làm về cái lĩnh vực là ngành nghề là mại dâm, hoạt động mại dâm.
Thời gian qua, Công an tỉnh Điện Biên phối hợp với Công an 6 tỉnh Bắc Lào đã giải cứu thành công 81 nạn nhân.
Trong đó đã đưa 48 nạn nhân từ các đặc khu kinh tế tại Lào và Myanmar.
Chúng thường lợi dụng nhu cầu tìm việc làm, đặc biệt là dịp cuối năm để săn mồi.
Khi con mồi sập bẫy, chúng đưa người bị lừa ra nước ngoài, sau đó đưa vào các đặc khu để thực hiện các hành vi lừa đảo trên không gian mạng hoặc làm mại dâm, thậm chí bán sang nước thứ ba. Thực tế qua làm việc với các nạn nhân bị mua bán sang bên kia ấy, thì gần như các nạn nhân là sang bên kia có cuộc sống rất là cực khổ. Khi sang bên đấy mà nếu mà vào các cái hoạt động lừa đảo thì gần như là nếu mà không biết sử dụng máy tính mà không lừa đảo được tiền thì các đối tượng là đều bị bỏ đói.
Ngoài công tác đấu tranh của lực lượng công an, mỗi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Hãy nghĩ trước, bước sau, vì đó là thông điệp hữu ích để người dân cân nhắc trước tương lai, vận mệnh của mình, của người thân, tránh bị hủy hoại tương lai bởi tội phạm mua bán người.
Với hành vi không chấp hành hiệu lệnh của cảnh sát giao thông, bỏ chạy ngược chiều, lái xe Nguyễn Trọng Dũng, chú thành phố Hạ Long.
Điều khiển xe ô tô mang biển kiểm soát 14A 73619 đã bị phòng.
Cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ninh triệu tập để xử lý theo quy định.
Cụ thể vào tối ngày hôm qua 27 tháng 3 tại km 106+700 trên quốc lộ 18, tổ công tác ra tín hiệu dừng phương tiện, yêu cầu các phương tiện đi vào làn đường có đặt nấm để kiểm tra nồng độ cồn.
Bất ngờ xe ô tô con biển kiểm soát 14A 73619 không chấp hành hiệu lệnh của cảnh sát giao thông.
Quay đầu tăng ga bỏ chạy ngược chiều trên đoạn đường có biển cấm đi ngược chiều, gây nguy hiểm trực tiếp cho người và phương tiện cùng tham gia giao thông.
Cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ. Ngay sau khi vụ việc xảy ra, đội cảnh sát giao thông đường bộ số 2 đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ xác minh thông tin phương tiện và làm thông báo triệu tập lái xe vi phạm.
Làm việc tại đội cảnh sát giao thông đường bộ số 2 vào sáng ngày hôm nay, lái xe vi phạm Nguyễn Trọng Dũng đã thừa nhận các hành vi vi phạm của mình.
Qua test nhanh, lái xe vi phạm âm tính với chất ma túy và trong cơ thể không có cồn. Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục hoàn thiện hồ sơ để xử lý theo quy định.